Theo ghi nhận hiện trường vụ án mạng, trên một chiếc cột ghi dòng chữ nguệch ngoạc màu đỏ với nội dung yêu em.
Một sư cô ở chùa cho biết khoảng 17 giờ ngày 4 tháng 12, có một nhóm thanh niên vào chùa.
Tuy nhiên sư cô và những người tại chùa không để ý, bởi chùa cho người dân ra vào tự do.
Đến khoảng gần 18 giờ, sư cô nghe thấy tiếng hét.
Liền ngay sau đó, một thanh niên chạy vào phòng nơi sư cô đang nghỉ, kêu cứu, đề nghị gọi công an phường.
Sư cô kể, khi đó tôi sợ, nghĩ là vụ đánh nhau.
Nên không dám ra ngoài.
Đợi công an đến, sau khi lực lượng chức năng tới thì mới biết đó là vụ án mạng.
Theo sư cô, thời điểm xảy ra vụ việc, chùa rất vắng người.
Bởi lúc đó, người dân đều về nhà để chuẩn bị bữa tối.
Chính vì vậy không có ai chứng kiến và can ngăn.
Cách ngôi chùa chỉ vài trăm mét là khu vực nghĩa trang, nơi đang diễn ra đám tang của em N.A.
Trước sự ra đi của hai nữ sinh, ai nấy đều bàng hoàng thương xót.
Theo người dân, bà Hát là mẹ của nữ sinh N.A.
Và là trạm trưởng trạm y tế phường Trang Hạ.
Khi nhận được tin báo có người bị thương trong chùa, chị Hát đã tức tốc tới hiện trường để sơ cứu.
Nhưng khi đến nơi, chị chết lặng vì không ngờ con gái chị lại là nạn nhân trong vụ án mạng.
Một người họ hàng của nạn nhân kể, lúc đầu chị ấy không biết đó là con mình.
Về sau phát hiện ra thì chị ấy rất sốc và ngất đi.
Đến hôm nay sức khỏe vẫn còn yếu.
Người này tiếp, khoảng 20 giờ mọi người gọi điện về và thông tin.
Cháu tôi đã tử vong, dặn ở nhà chuẩn bị lo hậu sự.
Lúc nghe tôi bủn rủn chân tay, đau xót quá.
Hàng ngày cháu tôi ngoan ngoãn, lễ phép và học giỏi nữa, ai cũng quý.
Theo người này, gia đình nạn nhân có hai người con và người nhà vẫn chưa thể tin lại xảy ra bi kịch như vậy.
Một người họ hàng của N.A cho biết.
Từ đêm qua đến giờ mọi người trong gia đình vẫn chưa thể tin nổi sự thật, nhất là mẹ cháu.
Sáng nay chị ấy có ra nhìn mặt con lần cuối.
Nhưng chỉ được vài phút lại ngất, mọi người đưa về nhà nghỉ ngơi.
Anh Nguyễn Văn Oai, anh họ em NA thông tin.
Tối ngày 4 tháng 12, khoảng 20 giờ 15 phút, anh nhận được tin báo NA đã mất.
Cả gia đình anh đã tức tốc từ Hưng Yên về Bắc Ninh và chuẩn bị hậu sự cho N.A.
Tính em tôi hiền khô, lúc nào cũng vui vẻ, hòa đồng với mọi người.
Con bé rất ngoan và nghe lời.
Nhà tôi ở Hưng Yên nhưng mỗi lần về, hai anh em thường hay nói chuyện.
Trước kia, em còn bé, tôi về lúc nào cũng đèo đi chơi.
Nhưng giờ thì không thể nữa, đau xót quá.
Còn cô giáo Nguyễn Thị Tuyết, giáo viên chủ nhiệm của nữ sinh cho biết.
Nhóm bạn đi cùng hôm qua đều là học sinh trong trường.
Nạn nhân là học sinh lớp cô làm chủ nhiệm.
Cô Tuyết ngấn lệ, em là bí thư lớp, nghe tin các em gặp chuyện chẳng lành.
Thầy cô và bạn bè ai nấy cũng đều bàng hoàng.
Khung cảnh đau xót trong lễ tang nữ sinh Bắc Ninh.
Mẹ ngất trước linh cữu, thều thào gọi tên con.
Quý vị thân mến, liên quan đến vụ án mạng đau lòng xuất phát từ mâu thuẫn tình cảm.
Khiến hai nữ sinh trẻ tuổi tử vong.
Ngày 5 tháng 12, tại khuôn viên Nghĩa Trang, lễ tang của cô gái xấu số NNA.
Được diễn ra trong sự tiếc thương vô cùng của gia đình, người thân và bạn bè lối xóm.
Chẳng ai có thể tin, mới hôm qua các em vẫn còn hồn nhiên với biết bao tương lai phía trước.
Thế mà hôm nay lại nằm đây lạnh lẽo.
Mẹ em không chịu nổi cú sốc mà ngất đi, miệng vẫn thều thào gọi tên con gái.
Trong cái lạnh rét buốt đặc trưng của mùa đông miền Bắc.
Tại nghĩa trang nhỏ ở phường Trang Hạ, Bắc Ninh, hàng dài.
Không ai bảo ai, tự xếp hàng ngay ngắn, chờ đến lượt vào thắp cho cô gái xấu số NA.
Là một trong hai nạn nhân thiệt mạng trong vụ án xảy ra tại chùa Đông Lai.
Cái rét cắt da cắt thịt càng làm không khí trong nghĩa trang trở nên u ám.
Tiếng khóc nấc, tiếng sụt xịt, tiếng người nói, tiếng bước chân cứ từng hồi lại vang lên.
Mẹ của N.A ngồi bên linh cữu của con mà khóc lớn, đôi mắt đỏ hoe nhìn về di ảnh của con.
Mà hờn trách tại sao lại bỏ mẹ mà đi.
Tại sao lại để mẹ phải chịu cảnh?
Người đầu bạc tiễn kẻ đầu xanh thế này.
N.A thì chỉ nằm im đó mà không đáp lại.
Bởi nhát dao oan nghiệt của gã người yêu hận tình đã cướp đi mạng sống của em.
Trong dòng người đến viếng, có bạn bè cùng lớp cùng trường, có thầy cô, hàng xóm láng giềng.
Chẳng ai tin nổi cô bé ngoan ngoãn hiền lành mới hôm qua còn trông thấy, vậy mà hôm nay đã đi xa.
Hàng xóm nạn nhân N A cho biết, mẹ của N A, bà Hát là trạm trưởng trạm y tế phường Trang Hạ.
Nhận được tin báo.
Có người bị thương trong chùa, chị đã tức tốc tới hiện trường để sơ cứu.
Tuy nhiên khi đến nơi, chị Hát dường như chết lặng, sốc và ngất đi vì không ngờ người bị thương lại là con gái chị.
Cô Nguyễn Thị Tuyết, giáo viên chủ nhiệm của nữ sinh NA cho biết.
Nhóm nạn nhân gặp nạn tối mùng 4 tháng 12 đều là học sinh trong trường.
N A là học sinh lớp cô làm chủ nhiệm.
Cô Tuyết buồn bã chia sẻ, em N.A là bí thư lớp.
Trên lớp bạn ấy rất ngoan ngoãn, hòa đồng với bạn bè và thầy cô.
Nghe tin các em gặp chuyện chẳng lành, thầy cô và bạn bè ai nấy cũng đều bàng hoàng.
Có mặt tại nhà quản trang từ sáng sớm để lo hậu sự cho cháu gái.
Bà Vũ Hồng Vân, dì của nạn nhân N.A., vẫn chưa dám tin cháu gái gặp nạn tử vong.
Nhớ lại thời điểm cháu gặp nạn, bà Vân nghẹn ngào kể.
Khoảng 18 h 10 phút ngày 4 tháng 12, bà nghe tin NA bị tai nạn ở chùa Đông Lai nên vội vã chạy đến đây.
Cũng theo bà Vân, N A là cô gái ngoan ngoãn, chăm chỉ học hành.
Và luôn lễ phép với mọi người.
Đi học về đến nhà, N A lại phụ giúp bố mẹ việc cơm nước, dọn dẹp nhà cửa.
Nói về nạn nhân cùng đi với N.A, bà Vân cho biết.
Năm cấp 2, NA và CA học cùng lớp, chơi thân với nhau.
Khi thi trung học phổ thông, cả hai đỗ cùng trường nhưng khác lớp.
Không còn học chung lớp nhưng tôi thấy hai đứa vẫn chơi thân với nhau.
Đi đâu cũng thấy đi cùng nhau.
Mới chiều qua còn thấy cháu, vậy mà giờ cháu mất rồi, đau xót quá.
Người ta thương xót cho hai cô.
Gái xấu số bao nhiêu thì lại càng căm ghét gã sát nhân mang danh người yêu bấy nhiêu.
Chỉ vì chút mâu thuẫn tình cảm mà ra tay sát hại hai cô gái trẻ.
và làm bị thương cả những người khác.
Vậy là từ nay căn nhà của hai mẹ con sẽ vắng đi bóng hình của N.A.
Chứng kiến cảnh người đầu bạc tiễn kẻ đầu xanh, ai nấy đều đau đến quặn lòng.
Đã có không ít những vụ án mạng thương tâm xuất phát từ những mâu thuẫn tình cảm.
Chỉ vì sự ích kỷ của bản thân và không kiểm soát được hành vi.
Mà nhiều đối tượng đã nhẫn tâm xuống tay.
Với chính người mình yêu để rồi vướng vào vòng lao lý.
Liệu rằng nghi phạm trong vụ sát hại khiến nữ sinh ở Bắc Ninh tử vong?
Sẽ phải đối diện với những bản án ra sao cho hành vi tàn nhẫn của mình?
Những thông tin mới nhất liên quan đến vụ việc sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trong những video tiếp theo.